Phiên tòa phúc thẩm xét xử bị cáo Đinh La Thăng và đồng phạm trong vụ án xảy ra tại Tập đoàn Dầu khí Việt Nam PVN.
Và Tổng công ty xây lắp dầu khí PVC, kết thúc phần xét hỏi công khai.
Viện Kiểm sát Nhân dân cấp cao tại Hà Nội đã luận tội 22 bị cáo.
Tại phiên tòa, Viện Kiểm sát Nhân dân cấp cao tại Hà Nội cho rằng.
Việc áp dụng pháp luật của tòa cấp sơ thẩm là có căn cứ và không oan sai với tất cả các bị cáo.
Sau khi xem xét các tình tiết, Viện Kiểm sát Nhân dân cấp cao tại Hà Nội.
Cũng đề nghị giảm hình phạt cho 7 bị cáo nhưng chưa đề nghị mức hình phạt cụ thể.
Viện kiểm sát đề nghị không chấp nhận kháng cáo của bị cáo Đinh La Thăng.
Và cho rằng không có tình tiết mới nên đề nghị cần giữ nguyên như bản án sơ thẩm.
Theo viện kiểm sát, bị cáo Đinh La Thăng là người phải chịu trách nhiệm toàn bộ.
Đối với các sai phạm khi thực hiện dự án nhà máy nhiệt điện Thái Bình II.
Bị cáo Đinh La Thăng là người đã lựa chọn Tập đoàn Dầu khí Quốc gia Việt Nam PVC.
Làm tổng thầu dự án nhà máy nhiệt điện Thái Bình II khi PVC chưa đủ điều kiện.
Không đáp ứng yêu cầu tại Nghị định 85.